Liên quan đến vụ cây thông lá dẹt hàng trăm tuổi bị cưa hạ, hạt kiểm lâm huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xử lý theo quy định.
Trước đó vào ngày 15 tháng 4, lực lượng chức năng huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã bao vây bắt quả tang xe ô tô biển kiểm soát 49C 15135 do Nguyễn Đăng Linh điều khiển.
Trên xe chở theo một số lóng gỗ dài từ 0,5 đến 1,5 mét, đường kính trên 1 mét.
Đối tượng này khai nhận đã khai thác số gỗ trên từ một cây thông cổ thụ tại tiểu khu 110 xã Lát.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện một cây thông hai lá dẹt ước tính trên 100 năm tuổi và một cây bạch tùng đường kính gốc đã bị các đối tượng cưa hạ.